Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu đang tạm giữ các đối tượng Đỗ Duy Bình, 18 tuổi và Trần Xuân Thiện, 19 tuổi, cùng trú tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi đưa hối lộ.
Vào lúc 3 giờ sáng ngày 2 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Vũng Tàu phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 54T 5937 do anh Lê Viết Minh, trú tại tỉnh Đồng Nai điều khiển, lưu thông từ Đồng Nai đến Vũng Tàu, chở theo Bình và Thiện cùng hai xe máy không gắn biển kiểm soát.
Khi tổ công tác đang lập biên bản tạm giữ hai xe máy trên thì Bình và Thiện đến đưa cho lực lượng làm nhiệm vụ hơn 4,5 triệu đồng cùng chiếc điện thoại di động hối lộ nhằm để không bị tạm giữ hai chiếc xe máy.
Trước hành vi mua chuộc của các đối tượng, lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm về hành vi đưa hối lộ cùng tang vật liên quan, chuyển cho cơ quan điều tra xử lý theo thẩm quyền.